Trong đó có các sản phẩm tiêu biểu như thiết bị đồng bộ, đóng tàu, lắp ráp ô tô, máy nông nghiệp, thiết bị điện, máy xây dựng, phụ tùng cơ khí.
Một số sản phẩm mang hàm lượng công nghệ cao cũng đã xuất hiện như thiết kế chế tạo thủy công, thiết kế chế tạo thiết bị nhà máy xi măng, giàn khoan dầu khí, thiết bị nhà máy nhiệt điện, thủy điện.
Trong cái dự án mà của nhà nước, tức là cái quy hoạch điện số 7 ấy, thì xây dựng một loạt nhà máy nhiệt điện.
Cơ khí cũng có thể tham gia được, nhưng không biết trong cái tình hình môi trường trong cái chương trình sắp tới như thế nào.
Nhưng đến hiện nay thì một số doanh nghiệp thành viên của chúng tôi vẫn tham gia phần chế tạo, kết cấu và lắp, thi công các cái nhà máy nhiệt điện.
Mà mỗi nhà máy nhiệt điện 1.200 MW là nó 2 tỷ 2 đô la.
Nhưng mà tất nhiên mình so với lại các nhà thầu nước ngoài được ít lắm.
Hàn Quốc vẫn chiếm, Trung Quốc vẫn chiếm, các nước vẫn chiếm chứ Việt Nam, Nhật Bản.
Ở miền Nam ít lắm.
Thế thì đây là thị trường của mình đấy, chúng tôi thì cái đó là một số cái doanh nghiệp của chúng tôi tham gia vận đấy, chế tạo kết cấu lắp máy, thi công.
Thứ hai nữa là có một số doanh nghiệp cũng làm về các máy động lực và máy nông nghiệp nhỏ.
Thì người ta cũng vẫn có cái lộ trình để làm linh kiện phụ tùng tham gia chuỗi và đồng thời sản xuất các máy nhỏ để xuất khẩu.
Cho thị trường của Đông Nam Á.
Cái thứ ba nữa là có một số là chế tạo các cái một vài thiết bị cho ngành xây dựng bằng những cái công nghệ mới.
Dùng cả điện toán đám mây để mà quản lý chẳng hạn.
Thì cái đó cũng là một những cái thành tựu.
Thế rồi là bây giờ là trên cơ sở ấy thì một số ngành như là chế tạo thiết bị nâng hạ cũng làm được.
Rất là khá.
Tốt.
Không những phục vụ cho cái thị trường cho cơ khí trong nước mà còn chế tạo từng bộ phận của cái thiết bị nâng hạ ấy để xuất ra nước ngoài.
Tuy đã đạt được những thành tựu nhất định, song do xuất phát điểm thấp, ngành công nghiệp cơ khí của chúng ta đi sau sự phát triển của công nghiệp cơ khí thế giới hàng trăm năm.
Sản phẩm cơ khí mà chúng ta sản xuất là sản phẩm có hàm lượng công nghệ chưa cao, giá trị gia tăng còn thấp.
Trong khi thế giới đang phát triển đến trình độ công nghệ 4.0 thì ngành công nghiệp cơ khí Việt Nam mới chỉ ở giai đoạn đầu do thiếu hụt công nghệ mới.
Trong một thời gian dài, do nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan, đầu tư cho cơ khí chưa tương xứng đối với các ngành sản xuất khác.
Quản lý nhà nước đối với ngành cơ khí chưa phù hợp dẫn đến tình trạng phát triển tự phát, cát cứ.
Mặt khác, do không có quy hoạch tổng thể cho từng ngành, từng địa phương nên dẫn tới việc bị phân tán nguồn lực, không thể hợp tác trong sản xuất.
Hiện tại ngành cơ khí trong nước chỉ dừng ở mức làm gia công.
Một số sản phẩm khác như ô tô, xe máy, hàng gia dụng mới chỉ dừng ở mức lắp ráp các linh kiện nhập khẩu, dẫn đến tình trạng nhập siêu nhiều tỷ đô la trang thiết bị, vật tư cho ngành cơ khí.
Trước thực trạng này, các doanh nghiệp cơ khí đã tự lựa chọn hướng đi cho mình.
Và cũng chính nhờ sự năng động, sáng tạo mà một số doanh nghiệp đã tự khẳng định được năng lực sản xuất.
Hiện nay Agrimeco đã được đầu.
Đổi mới trang thiết bị công nghệ tiên tiến.
Hiện tại tất cả những cái máy móc thiết bị công nghệ tiên tiến nhất của thế giới, thế hệ mới nhất thì đã được chúng tôi đầu tư và nâng cao hẳn được một bước về năng lực chế tạo của tổng công ty Agrimeco.
Hiện nay Agrimeco về chế tạo thiết bị cơ khí thủy công cho những công trình lớn nhất từ thủy điện Sơn La trở đi là hiện nay đang đứng đầu toàn quốc.
Và hiện tại chúng tôi đã làm thêm cái bộ phận chế tạo các loại kết cấu cấp cao cho các cái công trình.
Ví dụ như là nhà ga tàu.
Ngầm, sân bay, nhà cao tầng, nhà máy nhiệt điện, vân vân.
Và hiện nay chúng tôi đang đảm nhận là nhà thầu chính trong việc chế tạo và lắp dựng cái tòa nhà kết cấu thép hiện đại và cao nhất Việt Nam cho tòa nhà Vietinbank Tower.
Và tương lai của chúng tôi sẽ nhân rộng cái mô hình này thêm nhiều nhà máy nữa để làm sao đáp ứng được cái nhu cầu của thị trường.
Hiện tại cái năng lực sản xuất của chúng tôi ở trình độ tiên tiến của thế giới đã được tất cả các cái nước ở châu Âu, Mỹ, Nhật.
Được đánh giá rất cao và hiện nay rất nhiều các cái đơn hàng từ nước ngoài đến đặt hàng chúng tôi và đưa ra các cái triển vọng hợp tác rất lớn.
Hiện công nghiệp cơ khí chế tạo nội địa của Việt Nam tập trung nổi bật ở lĩnh vực chế tạo kết cấu thép.
Với các công nghệ hàn, cắt, lốc, ứng dụng được các công nghệ tiên tiến đủ sức cạnh tranh trên thị trường nội địa.
Các doanh nghiệp cơ khí khác trong lĩnh vực chế tạo máy, thiết bị, linh kiện, chi tiết máy chính xác có giá trị gia tăng cao.
Còn chậm phát triển.
Chưa đủ sức cạnh tranh với sản phẩm của nước ngoài.
Trong đó có ngành điển hình như chế tạo sản phẩm ô tô, xe máy, máy nông nghiệp, thiết bị điện.
Do vậy, việc khẩn trương thực thi các chính sách mới của chính phủ chắc chắn sẽ tạo động lực cho ngành cơ khí trong nước phát triển.
Theo chúng tôi được biết thì Bộ Công Thương cũng đã tập hợp được ý kiến và đang đệ trình lên Chính phủ về cái phương hướng phát triển cơ khí trong 15 20 năm tới đây.
Đó là gì?
Đó là phải tập trung vào việc sản xuất các cái thiết bị về phương tiện vận tải như là ô tô, như tàu hỏa, như tàu thủy.
Thứ hai là chúng ta phải tập trung vào việc chế tạo các thiết bị máy nông nghiệp để phục vụ cho cái chương trình phát triển nông nghiệp chất lượng cao.
Thứ ba là chúng ta phải tập trung vào cái việc chế tạo các thiết bị điện, bởi vì cái quá trình phát triển của đất nước chúng ta sử dụng điện còn rất nhiều.
Và cái thứ tư là ngành công nghiệp phụ trợ.
Thực sự mà nói, công nghiệp phụ trợ cũng là ngành chế tạo cơ khí mà thôi.
Cho nên bản thân chúng tôi kiến nghị chính phủ sớm phê duyệt chiến lược phát triển ấy để tạo ra một trong cái hành lang pháp lý và định hướng cho ngành cơ khí phát triển theo đúng định hướng của nhà nước.
Cái thứ hai là phải tạo những cái cơ chế để cho ngành cơ khí có thể có đơn hàng.
Cái quan trọng nhất đối với chúng tôi là cơ khí phải có đơn hàng.
Bởi vì chúng ta vay vốn đầu tư hàng trăm tỷ xây dựng nhà máy nhiệt điện, nhà máy thủy điện, nhà máy hóa chất.
Nhưng chúng ta cứ theo phương án là để cho nước ngoài làm tổng thầu thì sản phẩm cơ khí của chúng ta không có.
Chính vì lý do như thế, chúng tôi kêu gọi rất tha thiết rằng nhà nước phải có cơ chế.
Và mới đây tôi được biết Chính phủ vừa ra cái chỉ thị 13 để thay đổi cái quyết định 494.
Có nghĩa là trách nhiệm của.
Các chủ đầu tư, các nhà thầu phải bóc tách ra các khối lượng để cho các doanh nghiệp cơ khí trong nước thực hiện.
Đây là một cái điều kiện cho rằng là tiên quyết, nhưng phải kiểm tra chặt chẽ để cho chỉ thị ấy thực sự có hiệu quả.
Dựa trên thực lực của một số doanh nghiệp cơ khí trong nước cho thấy.
Trong lĩnh vực chế tạo, Việt Nam ngày càng có tiềm năng là bến đỗ của các nhà sản xuất máy móc thiết bị, phụ tùng, sản phẩm hàng hóa tiêu dùng của các nước phát triển.
Các doanh nghiệp trong nước đã làm chủ được công nghệ trong các lĩnh vực như chế tạo và cung cấp các thiết bị cơ khí thủy công.
Thiết kế chế tạo toàn bộ dây chuyền thiết bị đồng bộ cho nhà máy xi măng, thiết kế chế tạo dây chuyền thiết bị cán thép xây dựng, đặc biệt là năng lực trong lĩnh vực cơ khí xây lắp.
Tòa nhà Vietinbank Tower chiều cao là 363 m. Đây là một cái tòa nhà hiện đại nhất Việt Nam mà có thể nói là đứng trong top 10 của thế giới.
Được chế tạo hoàn toàn bằng kết cấu thép với công nghệ mới tân tiến của thế giới.
Đây là lần đầu tiên được áp dụng tại Việt Nam, cũng do một doanh nghiệp trong nước như Agrimeco đã đảm nhận từ khâu bản vẽ tính toán thiết kế cho đến khâu chế tạo, vận chuyển và lắp đặt.
Để làm được cái này thì chúng tôi phải có những cái máy móc đầu tư công nghệ rất cao thì mới thực hiện được chế tạo những kết cấu lớn. Và điển hình như cái kết cấu đây chúng tôi đã làm nó thành công.
Đó là cái giàn chuyển. Mỗi một cái giàn chuyển này sẽ chịu tải trọng 20 tầng đè lên nó và kết cấu của giàn chuyển này nặng 1.000 tấn.
Rộng 55 m, cao 11 m. Đây là một trong cái dàn chuyển lớn nhất, quy mô lớn nhất thế giới với 90.000 lỗ bu lông trên một dàn chuyển. Chúng tôi đã chế tạo và lắp đặt thành công nó.
Có thể thấy tiềm năng phát triển của ngành cơ khí trong nước là rất lớn, đặc biệt là sự phát triển vượt bậc của một số doanh nghiệp.
Tuy vậy, để ngành cơ khí phát huy đúng vai trò của mình trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Cần hiện thực hóa chủ trương, chính sách của nhà nước về phát triển ngành.
Đồng thời tạo một cơ chế thông thoáng cho các doanh nghiệp phát triển.